đặc biệt trong năm hai nghìn hai mươi việt nam lần đầu tiên đảm nhiệm trọng trách kép
chủ tịch asean và thành viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc
Như ngày hôm nay. Năm 2019 khép lại với những thành tựu kinh tế chưa từng có. Đó là xuất nhập khẩu lần đầu vượt 500 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu thiết lập kỷ lục ở.
trong thời kỳ đổi mới và hộp nhập quốc tế sâu rộng
ngoại giao tiếp tục đóng vai trò mở đường phát triển

vùng đánh thổ trên thế giới đi vào chiều sông
Nam lần đầu tiên đảm nhiệm trọng trách kép Chủ tịch ASEAN và thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021. Trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng, ngoại giao tiếp tục đóng vai trò mở đường, phát triển và đưa quan hệ hợp tác của Việt Nam với các quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới đi vào chiều sâu, mở rộng các thị trường, các lĩnh vực hợp tác mới.
Thúc đẩy thương mại, đầu tư, thu hút đầu tư nước ngoài.
Và các nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định.
Giữ vững chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ và nâng cao vị thế của đất nước.
Những thành tựu về kinh tế, xã hội cũng như vị trí trên trường quốc tế.
Cho thấy thế và lực của đất nước đang đi lên.
Điều này là hệ quả tất yếu.
Của một quá trình tích lũy bằng đổi mới kinh tế, phát triển xã hội.
Cũng như tích cực hội nhập quốc tế trong hàng chục năm qua.
Đó là hành trình đi lên của khát vọng.
Hành trình của những nỗ lực không biết mệt mỏi.
Nếu như khát vọng của Việt Nam năm 1945 là khát vọng độc lập.
Thì nay đó là khát vọng về sự thịnh vượng và hùng cường.
Để hoàn thành được mục tiêu này.
Luôn cần tới một sự đoàn kết của từng người dân Việt.
Một ưu điểm mà không nhiều dân tộc có được.
Việt Nam có một cái tài sản rất là quý và vô hình.
Nhưng mà cực kỳ quan trọng là cái xương máu của dân tộc ta.
Đã làm cho nước ta là một nước có uy tín rất là cao.
Và luôn luôn là giữ được một cái tư thế độc lập.
Chính cái đó là cái sức mạnh của ta chứ không phải là riêng về kinh tế.
Với cái chủ trương và đặc biệt là cái đường lối của chúng ta.
Là chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Thì cho đến nay đấy, Việt Nam là có quan hệ ngoại giao.
Với 189 nước trên tổng số 190.
một trăm chín mươi ba nước của thành viên liên hợp quốc
Đồng thời là tao có mặt ở tất cả các tổ chức quốc tế.
Trên thế giới mang tính toàn cầu cũng như là các tổ chức khu vực.
Cái việc đóng góp của Việt Nam.
Với tư cách là một thành viên tích cực và có trách nhiệm.
Đã được cộng đồng quốc tế đánh giá rất cao.
Mặc dù còn không ít khó khăn, thử thách.
Nhưng thế và lực của đất nước hiện nay.
Khiến chúng ta có thể tự tin đi tới.
Với khát vọng xây dựng Việt Nam hùng cường vào năm 2045, mốc kỷ niệm 100 năm thành lập đất nước. Có thể nói năm 2020 là năm đánh dấu bước ngoặt mới của Việt Nam.
Khẳng định thế và lực của Việt Nam ngày càng đi lên khi chúng ta được bạn bè thế giới tin tưởng bầu chọn vào những vị trí quan trọng như Chủ tịch ASEAN, Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Đặc biệt trong bối cảnh dịch COVID-19 đang tiếp tục diễn biến phức tạp, gây mất ổn định chính trị.
Phá hủy nền kinh tế của nhiều nước, nhưng Việt Nam vẫn có những bước đi vững vàng, vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Khẳng định là điểm đến an toàn trong mắt bạn bè quốc tế trên nhiều lĩnh vực. Thành quả đó có được đó là sự đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân với trọng trách là luôn đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Cuối tháng 7 năm 2020, dịch COVID-19 bùng phát trở lại Việt Nam. Lực lượng công an đã phối hợp cùng với các
các anh cũng hết lòng với cả gia đình luôn ạ

Cháu bé bị bắt cóc ở Bắc Ninh. Những quyết tâm, nỗ lực kép ấy đã được nhân dân ghi nhận, đánh giá cao. Mẹ cháu cũng rất là lo, nhưng mà các anh cũng trấn tĩnh em nhiều ấy. Các anh cũng hết lòng với cả gia đình luôn ạ. Em thật sự là cảm ơn, rất là cảm ơn các anh ở công an ạ. Sự ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vẫn luôn được đảm bảo trong mọi tình huống.
Đã giúp Việt Nam khẳng định thương hiệu Việt Nam.
Điểm đến an toàn, hấp dẫn.
Thế giới đang chứng kiến một số nước phát triển.
Tiến hành dịch chuyển chuỗi sản xuất.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn trong lĩnh vực thương mại.
Và giờ, Covid-19 càng thúc đẩy quá trình đó.
Trong bối cảnh này, Việt Nam lại là điểm sáng lựa chọn.
Của nhiều tập đoàn, doanh nghiệp lớn trên thế giới.
Nguyên nhân cơ bản là nền kinh tế chúng ta phát triển.
Quốc gia các nước đã tin tưởng chúng ta rất nhiều.
Nhưng đặc biệt một cái điểm hết sức quan trọng.
Trong bối cảnh lịch sử tình hình kinh tế đang rối ren như thế này.
Thì người ta tìm thường thường đến những nơi an toàn.
An toàn ở đây thể hiện là ổn định về mặt chính trị.
về mặt trật tự, về mặt xã hội.
Đấy là một điểm mà chúng ta thấy đáng ghi nhận.
Trước cơ hội lớn của Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã từng khẳng định.
Khó khăn gấp đôi, chúng ta phải phấn đấu gấp ba.
Không chùn bước, không bàn lùi.
Mà phải tiến công để phát triển đất nước, phát triển địa phương mình.
Bằng sự tận tụy của mình, lực lượng công an cũng đã nỗ lực hết mình.
Xứng đáng với truyền thống anh hùng 75 năm song hành.
Cùng đất nước Việt Nam, dân tộc Việt Nam.
Chúng ta thấy trong lịch sử từ những cái ngày đầu.
Khi mà cuộc cách mạng của chúng ta còn trong trứng nước.
Và những ngày đầu rất là gian khó.
Thì lực lượng công an đã luôn luôn thực hiện tốt cái chức năng nhiệm vụ.
Và đặc biệt là trong cái thời gian vừa qua.
Thì lực lượng công an nhân dân lại có thêm một cái vai trò mới nữa.
Là một cái lực lượng trong cái tuyến đầu phòng chống đại dịch Covid-19.
Nhờ vai trò của lực lượng công an trong mắt của bạn bè quốc tế.
Là một cái điểm đến.

Công an nhân dân từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ.
Là thanh kiếm, là lá chắn, bảo vệ Đảng, nhà nước.
Và cuộc sống bình yên của nhân dân, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Hình ảnh đẹp đó đã và đang được lan tỏa.
Không chỉ trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam.
Mà còn trong mắt bao bạn bè quốc.
Tiếp theo xin mời.

Thưa quý vị, những ngày này, Bến Nhà Rồng, đây là bảo tàng Hồ Chí Minh.
Chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh đã đón không ít đoàn khách ghé thăm và dâng hương.
Dù bị hạn chế bởi dịch Covid, nhưng nhiều người vẫn tới đây để tỏ lòng tưởng nhớ Bác.
Để thêm yêu, thêm tự hào và thêm một lần nhắc mình về trách nhiệm dựng xây thành phố.
Mỗi ngày một văn minh và giàu đẹp hơn.
Bến Nhà Rồng, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh khởi đầu hành trình hơn 30 năm tìm đường cứu nước.
Nơi trở thành nơi lưu giữ, trưng bày những tư liệu hiện vật quý về con đường sự nghiệp cách mạng của người.
Ở địa chỉ tưởng như quá quen thuộc với người dân thành phố.
Những công nhân viên, cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang, những thanh niên, cán bộ hội phụ nữ, sinh viên.
Tới đây hôm nay mang những cảm xúc rất khác.
Có được ngày độc lập, tự do và có được đất nước giàu đẹp như ngày hôm nay.
Thì phải có sự hy sinh của rất nhiều cha anh đã ngã xuống, và sự hy sinh cao cả nhất là của Bác.
Chúng tôi thấy rằng đây là ngày để chúng tôi xem lại, hun đúc cái tinh thần của chúng tôi hơn.
Và không ngừng học tập, phấn đấu rèn luyện.
Để thi đua lập thành tích.
Trước đây thì ai cũng nghĩ bảo tàng là một nơi rất là khô khan.
Thì sau khi tham quan thì em cảm thấy là rất là cảm động.
Là một người trẻ thì em nghĩ là mình nên dành thời gian đến đây tham quan để biết thêm về cuộc đời và sự nghiệp của Bác.
Với em Đoàn Hữu Minh, một bạn trẻ đến từ Hà Nội.
Lần đầu tiên tới thăm bến Nhà Rồng, Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Thực sự là một trải nghiệm khó quên.
Nó còn hơn cả hình dung của em.
Vì có quá nhiều cái mà thực sự lần đầu tiên em biết về Hồ Chủ tịch được trưng bày ở đây.
Nó là từ những vật dụng rất là thô sơ của bác như là cây gậy, cái mũ cối hoặc là chiếc áo kaki bạc màu.
Nó đều được trưng bày và đều bộc lộ lên một cái cuộc sống khắc khổ gian truân.
Nhưng cũng làm sáng lên cái lòng yêu nước của Hồ Chủ tịch.
Trong dòng người tiếp nối nhau về tham quan tưởng niệm còn có một đoàn khách tương đối đặc biệt.
Đó là đoàn đại biểu Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài thành phố Hồ Chí Minh.
Với các doanh nhân, tri thức kiều bào, văn nghệ sĩ và ban liên lạc thân nhân kiều bào các quận quyện trên địa bàn thành phố.
Lần đầu tham gia hoạt động do Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài tp Hcm tổ chức.
Tại một địa danh mang nhiều ý nghĩa.
Ông Trần Ngọc Phú, kiều bào Pháp đã nán lại thật lâu.
Từ khi mà đặt chân lên nước Pháp để du học rồi sau đó tốt nghiệp.
Và trở thành một doanh nhân của người Việt Nam tại Pháp nói riêng và doanh nhân người Việt Nam ở nước ngoài nói chung.
Thì cái cảm tưởng của tôi thì luôn luôn hướng về cái tổ quốc, hướng về Bác.
Là tại vì học tập theo cái tấm gương và đạo đức của Bác.
Thì luôn luôn chúng ta là những người Việt Nam dù ở bất cứ nơi nào.
Làm bất cứ một điều gì.
Thì chúng ta cũng không bao giờ quên rằng cái nguồn gốc của chúng ta là người Việt Nam.
Trở về đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm nay.
Chứng kiến những giai đoạn khó khăn và sự thay đổi từng ngày của đất nước.
Niềm tự hào về cội nguồn dân tộc luôn là động lực thôi thúc ông Phú.
Và không ít kiều bào khác tích cực đóng góp cho.
tôi cũng nói với cái con cháu của mình sau này là tôi nói rằng dù các con sinh ra và lớn lên ở nước ngoài
Con cháu của mình sau này là tôi nói rằng dù các con sinh ra và lớn lên ở.

nhưng mà các con đừng quên cội nguồn là tôi có một cái tâm niệm một cái quyết tâm
Là dù ở bất cứ nơi nào, hoàn cảnh như thế nào.
Đến cuối cùng của cuộc đời thì vẫn là trở về trên cái quê hương của mình.
Làm một cái điều gì đó, đóng góp một cái điều gì đó.
Để mà phát triển và xây dựng cho quê hương của mình.
Và đồng thời dù cho đất nước trải qua những muôn vàn khó khăn như thế nào đi chăng nữa.
Thì chúng ta đừng quên rằng chúng ta phải hãnh diện đối với quốc tế, đối với nước ngoài.
Đối với tất cả những bạn bè quốc tế trên thế giới là chúng ta có một nền lịch sử rất là kiêu hùng.
Chẳng phân biệt tuổi tác, địa vị hay khoảng cách địa lý.
Ở nơi Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Những con người đất Việt có thêm niềm tin yêu tự hào, thêm vững bước trên con đường lao động xây dựng đất nước.
Đã 67 năm trôi qua, nhưng ký ức về lãnh tụ vĩ đại Bác Hồ kính yêu.
Vẫn luôn hiện hữu và như đang tỏa hơi ấm mỗi khi nhìn lại chiếc áo trấn thủ.
Những cảm xúc đó đối với người thương binh đặc biệt Lê Thống Nhất.
Lại càng ùa về mãnh liệt hơn khi đất nước chào đón ngày lễ Quốc khánh.
Dù đã gần 90 tuổi, nhưng người thương binh đặc biệt Lê Thống Nhất.
Vẫn còn giữ được sự kiên cường của người lính.
Đã rất nhiều lần ghé thăm Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mỗi lần nhìn vào chiếc áo trấn thủ, ký ức trong ông Lê Thống Nhất.
Vẫn nguyên vẹn như ngày nào được gặp Bác.
Năm 1953, cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp bước vào thời kỳ cam go ác liệt.
Khi đó Lê Thống Nhất, chiến sĩ trinh sát đặc công quân khu 9.
Là cái tên khiến giặc Pháp phải khiếp sợ bởi hàng loạt trận đánh.
Trận Càn ở miền Tây đã để lại tiếng.
Trong một trận càn của giặc, ông Lê Thống Nhất đã bị thương.

Vùng mặt, cổ, ngực và đôi tay đôi chân.
Trong đó là đôi chân đã cắt bỏ vì bị thương quá nặng.
Vì vậy, ông được đơn vị đưa ra miền Bắc chữa trị.
Giữa cái lạnh mùa đông năm 1955, chiến sĩ Lê Thống Nhất.
Bất ngờ được ty thương binh cấp cho chiếc áo trấn thủ của Bác Hồ.
Gửi tặng cho thương binh nặng.
Phần vì đã qua nhiều năm nếm mật nằm gai của người chiến sĩ đặc công.
Phần vì coi chiếc áo như báu vật nên cách giữ ấm cũng rất đặc biệt.
Khi nhận được cái áo rồi, vì tôi là cái người không sợ lạnh.
Thành ra cái áo đó chỉ để lồng trong áo gối, gối đầu thôi.
Trong nhiều năm.
Và để coi như để giữ lấy kỷ niệm.
Và tôi coi đó là một báu vật, là hơi ấm của Bác Hồ.
Tôi cần phải gìn giữ cho đến ngày nay.
Đã 67 năm trôi qua, biết bao điều đã đổi thay.
Và khiến nhiều điều bị lãng quên.
Vậy nhưng với ông Lê Thống Nhất.
Kỷ niệm về những lần gặp Bác.
Vẫn vẹn nguyên như mới hôm qua.
Và trong biết bao kỷ niệm về những lần được gặp Bác.
Ông đã nhắc đến một cuộc gặp gỡ đầy bất ngờ.
Kỷ niệm sâu sắc nhất á, tôi được bắt tay Bác Hồ.
Lần đó là có một cái trại thương binh gọi là hỏng mắt.
Có ông anh đó đó, tôi đến chơi với ảnh.
Mới ngồi xuống cái micro gọi là.
Anh em chuẩn bị quần áo chỉnh tề, có phái đoàn đến thăm.
Cái tôi nhìn cửa nhà tôi rồi tôi về tôi thay quần áo trước rồi tôi biết có phái đoàn.
Tới trước tôi nhìn qua cửa hoài tôi không thấy xe Bác Hồ.
Thì xe Bác Hồ với xe anh Giáp hai chiếc giống như nhau.
Nhưng cái đoàn của ông bác sĩ á, với mấy ông bộ đội á, đi xuống nhà bếp.
Đi xuống nhà bếp cái đi ra cái chỗ đường anh em đi vệ sinh đó.
Cái ông bác sĩ ông cầm cái cây ông chỉ.
Ông biểu lấy xà bông á, lấy xơ dừa đánh chỗ này.
Để anh em thương binh trực.
Cái anh em thương binh mới nói không biết phái đoàn tới thăm mà có Bác Hồ không?
Thì các phái đoàn, cái ông cái đoàn của ông bác sĩ thì ở.
Ông đi thăm trong nhà bếp cũng đi ra.
Cái ông lột ra, ông nói như thế này có phải Bác Hồ không các cháu?
Nghe nói, nghe tiếng Bác Hồ thì biết hết rồi.
Mà hồi đó là bí mật lắm.
Nhưng mà nghe Bác Hồ cái la lên hết bí mật.
Bác Hồ, anh em lên lên đó, Bác Hồ, Bác Hồ đây rồi.
Ráp lại ôm không? Ráp lại ôm.
Cái Bác Hồ giơ tay lên thế này, ôm chặt hết.
Bác Hồ hết đi được rồi.
Cái Bác Hồ ông cười đã rồi, ông nói bây giờ á.
Bác biết các cháu thương bác lắm.
Nhưng mà nãy giờ bác thấy chỉ có thương binh ôm thương binh nữa à.
Chỉ có mấy cháu ôm được bác, còn nhiều thương binh ôm thương binh.
Bây giờ bác các cháu về phòng.
Chỗ nào ngồi chỗ đó.
Bác sẽ bắt tay từng cháu một.
Chiếc áo được ông giữ như báu vật.
Sau đó, ông đã đem tặng báu vật vô giá này cho Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Đây cũng là một tâm niệm của ông.
Để báu vật được lưu giữ cho nhiều thế hệ trẻ.
Và mong muốn các thế hệ luôn biết đến công lao to lớn của Bác Hồ.
Và những người anh hùng đã không tiếc máu xương giành độc lập tự do.